Sử dụng giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 giả để qua mắt lực lượng chức năng tại chốt kiểm soát dịch bệnh cầu Bạch Đằng.
Một đối tượng vừa bị công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh phát hiện bắt giữ.
Ngày 27 tháng 6, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 BOT cầu Bạch Đằng.
Công an thị xã Quảng Yên phát hiện bắt giữ đối tượng Vũ Văn Phúc có hành vi sử dụng giấy xét nghiệm SARS cov 2 giả.
Để qua mắt lực lượng chức năng.
Tại cơ quan công an, Phúc khai nhận có quen biết một người tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Và người này đã cung cấp cho Phúc một giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 giả mang tên Vũ Văn Phúc với giá 50.000 đồng một giấy.
Sau đó Phúc đã sử dụng giấy xét nghiệm giả này đi qua nhiều chốt kiểm soát tại Hải Phòng, Hải Dương.
Khi đến chốt kiểm soát BOT cầu Bạch Đằng thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.